Tỉnh ủy Quảng Nam đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ bàn về công tác cán bộ.
Đồng chí Phan Việt Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Quảng Nam.
Đã được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam, nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm 2020.
Tại hội nghị, 47 trên 47 đại biểu có mặt đã bầu đồng chí Phan Việt Cường.
Giữ chức Bí thư Tỉnh ủy, nhiệm kỳ 2015-2020, thay đồng chí Nguyễn Ngọc Quang nghỉ hưu theo chế độ.
Đồng chí Phan Việt Cường sinh ngày 10 tháng 8 năm 1963.
Quê quán xã Đại Đồng, huyện Đại Lộc, Quảng Nam, vào Đảng ngày chín tháng 12 năm một nghìn.
1988, chính thức ngày chín tháng 12 năm 1989. Trình độ chuyên môn thạc sĩ kinh tế, cử nhân luật, cử nhân chính trị.
Đồng chí Phan Việt Cường từng đảm nhận các chức vụ Phó Chánh Thanh tra tỉnh Quảng Nam.
Phó Bí thư huyện ủy Tây Giang.
Chánh thanh tra tỉnh Quảng Nam, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Trưởng ban Nội chính Tỉnh ủy Quảng Nam, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Quảng Nam.